hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an huyện Nghi Lộc đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án. Còn tại Hưng Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Minh Hoài.
Trú tại thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên và Trần Quang Hải, trú tại huyện Yên Mỹ.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình điều tra xác định Hoài và Hải đã nhiều lần bán ma túy cho các đối tượng nghiện.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ trên 172 gram ma túy các loại.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Sau hơn một tháng mở rộng điều tra vụ án tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Tại thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi. Vào ngày 17 tháng 12.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt tạm giam và khám xét chỗ ở.
Của hai đối tượng là Huỳnh Tiến Lên và Lê Duy Tân cùng chú tại thị xã Đức Phổ.
Trong đó đối tượng Lê Duy Tân hiện đang bị tạm giam.
Chờ thi hành án về tội tàng trữ trái phép chân ma túy tại trại tạm giam.
Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Lợi dụng sơ hở của cơ quan chức năng trong việc tuần tra kiểm soát biên giới.
Và sự nhẹ dạ cả tin của người dân, các đối tượng trên đã tổ chức hướng dẫn.
Cho một số người trốn sang Campuchia lao động bất hợp pháp trong các casino.
Nhiều nạn nhân sau khi bị rụ rỗ qua làm việc đã bị khống chế.
Cưỡng ép lao động không cho về nước, buộc gia đình phải gửi số tiền lớn để chuộc về.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Ngọc Hiếu.
Trú tại phường Tây Sơn, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Cụ thể, đối tượng khai nhận một mình điều khiển xe máy đi dọc tuyến quốc lộ 1A.
Từ thị trấn An Khê, tỉnh Gia Lai đến địa bàn tỉnh Bình Định để gây án.
Khi phát hiện các nạn nhân mang theo tài sản có giá trị như điện thoại, nữ trang, túi xách.
Đối tượng sẽ áp sát để giật lấy rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Đáng nói, đối tượng đã từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và cướp giật tài sản.
Vừa mới ra tù thì tiếp tục tái phạm.
Sử dụng vũ khí để cướp tài sản của công dân rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Một đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương bắt giữ sau 28 năm truy nã.
Sau 28 năm trốn truy nã, cụ thể là vào sáng ngày 17 tháng 12.
Tại phường 4 thành phố Đà Lạt.
Tỉnh Lâm Đồng, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Hợi.
Trú tại xã Văn Đức, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đây là đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Hưng.
nay là tỉnh Hải Dương ra lệnh truy nã về tội cướp có vũ khí.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương, lập gia đình.
Và làm ăn sinh sống trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Hiện đối tượng đã được đưa về trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Để tiếp tục điều tra xử lý.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.